Đã 10 ngày sau lịch xuống giống vụ hè thu, thế nhưng đến thời điểm này, nhiều cánh đồng ở Quảng Ngãi vẫn ở trong tình trạng khô khốc, chưa thể cày bừa gieo sạ.
Nhà nông và ngành quản lý đang loay hoay xử lý khó khăn ngay từ đầu vụ hè thu năm nay.
Tại huyện Tư Nghĩa, nhiều cánh đồng lớn những ngày này vẫn khô khốc, chưa được xuống nước làm đồng như đã định.
Một số máy băm của người dân trong thôn vẫn chưa thể hoạt động được vì chờ nước.
Hơn 100 hectare cánh đồng mẫu lớn ở địa phương hiện vẫn chưa thể xuống giống.
Bà con nông dân lo lắng khi giống đã về nhưng việc gieo xạ lại muộn so với thời vụ. Thì chị lồn mà một mẫu rưỡi nhưng mà hiện là bây giờ chị mới có gieo được 300 mét ruộng thôi, còn hoàn toàn là chưa. Lý do? Lý do chưa không có nước. Không có nước, má đánh chưa tới được, không như vậy nên từ đó là mình không có thể lồn được. Còn đứng chờ miết cái thôi chứ chắc có lẽ là cũng hết chữ.
Vụ hè thu năm nay, toàn tỉnh Quảng Ngãi gieo xạ gần 35.000 hecta lúa và 17.000 hecta rau màu, cây công nghiệp ngắn ngày.
Do nắng hạn đầu mùa kéo dài nên nguồn nước các sông thấp, dung tích dự trữ của hồ chứa nước trên địa bàn tỉnh chỉ đạt từ 40 đến 50.
Các công trình thủy lợi chỉ bảo đảm cấp nước tưới chủ động cho trên 39 hectare.
Còn khoảng 12,3 nghìn hectare có nguy cơ bị thiếu nước, hiện vẫn còn hàng nghìn hectare chưa thể gieo xạ.
Điều tiết nước là một phần nó gây cái vấn đề đó nữa.
Phối hợp chặt chẽ, cho nên vấn đề nó gây thất thoát lãng phí nước.
Nhưng mà để ở mỗi vấn đề đó thì trong qua đã làm việc với các xã rồi thì tập trung chỉ đạo các hợp tác xã là phải khẩn trương thành lập cái đội khuyến nông.
Tăng cường đi nước cả ngày lẫn đêm trong quá trình độ bổ sửa cái vụ hè thu năm 2019.
Trước tình trạng thiếu nước bỏ hoang đồng ruộng, ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Ngãi đẩy mạnh chuyển đổi cơ cấu cây trồng. Năm
Mười chín, địa phương này sẽ phải chuyển đổi trên 1.000 hectare để hạn chế tình trạng đồng ruộng bỏ hoang mùa nắng hạn.